Mỹ vừa thực hiện chuyến bay đầu tiên chở những người xin tị nạn vào Mỹ đến Guatemala.
Theo một thỏa thuận song phương nhằm đưa Guatemala trở thành cửa ngõ tiếp nhận người xin tị nạn vào Mỹ.
Dù vấp phải nhiều chỉ trích, nhưng cơ chế này được coi là một thành công của chính quyền Tổng thống Donald Trump.
Bộ Nội vụ Guatemala cho biết sẽ có thêm nhiều các chuyến bay chở người xin tị nạn từ Mỹ sang nước này trong tuần tới.
Chính phủ Guatemala sẽ xử lý tất cả các trường hợp này.
Song các cơ quan di cư và tị nạn của Liên Hợp Quốc sẽ chịu trách nhiệm cung cấp nơi tạm trú cho họ tại Guatemala.
Tổ chức Di cư Quốc tế của Liên Hợp Quốc trước đó thông báo Mỹ đã cung cấp 10 triệu đô la.
Để hỗ trợ hồi hương cho những người di cư được chuyển tới Guatemala.
Trong số này có một số công dân Honduras và El Salvador.
Các nghị sĩ dân chủ và các nhà hoạt động xã hội chỉ trích động thái này.
Vì cho rằng không nên điều chuyển những người xin tị nạn, vốn là các đối tượng dễ bị tổn thương.
Sang Guatemala, quốc gia có tỷ lệ tội phạm giết người cao, hệ thống tị nạn quy mô nhỏ và luật pháp yếu.
Ngày 22 tháng 11, Quốc hội Nhật Bản đã thông qua dự luật siết chặt quy định về đầu tư nước ngoài.
Vào những lĩnh vực nhạy cảm đối với an ninh quốc gia như sản xuất vũ khí và năng lượng hạt nhân.
Luật sẽ có hiệu lực từ mùa xuân tới.
Theo luật về ngoại thương và ngoại hối sửa đổi vừa được thông qua.
Các nhà đầu tư nước ngoài sẽ phải làm thủ tục khai báo trước khi mua từ 1% cổ phần trở lên.
Thay vì 10% như trước đây ở một công ty hoạt động trong lĩnh vực sản xuất vũ khí.
Năng lượng hạt nhân, dịch vụ công và viễn thông.
Tuy nhiên, quy định này được miễn trừ đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Có kế hoạch mua cổ phần của một công ty với mục đích quản lý tài sản.
Chính phủ Nhật Bản cũng yêu cầu các cổ đông nước ngoài thông báo trước khi thực hiện.
Các quyết định liên quan đến quản lý, điều hành như miễn nhiệm thành viên hội đồng quản trị.
Hay bán các mảng kinh doanh chủ chốt.
Nhiều quốc gia Âu Mỹ cũng có quy định tương tự do có nhiều quan ngại về nguy cơ.
Rò rỉ thông tin nhạy cảm và công nghệ cốt lõi sang nước khác.
Mới đây, ông Lee Jae-yong, phó chủ tịch, đồng thời là người thừa kế tập đoàn điện tử Samsung.
Của Hàn Quốc đã xuất hiện tại tòa án trong phiên tái thẩm lần thứ hai liên quan tới bê bối hối lộ.
Dẫn tới việc cựu Tổng thống Park Geun-hye bị phế truất vào hồi năm 2000.
Do là bị cáo trong một phiên tòa hình sự nên ông Lee Jae-yong, 50 tuổi, bắt buộc phải có mặt tại tòa.
Xuất hiện cùng ông có các cố vấn pháp lý thân cận.
Hồi tháng 8, Tòa án tối cao Hàn Quốc đã lật ngược phán quyết của tòa phúc thẩm đối với ông Lee.
Đồng thời ra lệnh tái thẩm các tội danh hối lộ.
Với quyết định này, ông Lee có khả năng phải đối mặt với bản án nặng hơn.
Theo phán quyết trước đây, ông Lee phải chịu mức án phạt 2 năm rưỡi tù giam.
Tuy nhiên, giới chuyên gia pháp lý cho rằng khó có khả năng một phán quyết mới được đưa ra trong năm nay.
Petra, thành phố cổ được khắc trong lòng đá ở Jordan, đã cán mốc 1 triệu lượt du khách.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử quốc gia Trung Đông này đạt được lượng khách du lịch đông như vậy tới Petra tính trong vòng một năm.
Cầm trên tay tấm vé thứ 1 triệu, cô Alison Carey, một du khách đến từ Mỹ, đã nhận được sự chào đón nồng hậu của người dân địa phương.
Điều này tuyệt vời đến khó tin. Chúng tôi luôn muốn được tới thăm Petra. Đây đúng là giấc mơ thành hiện thực.
Petra, địa điểm du lịch khảo cổ nổi tiếng nằm ở sa mạc phía tây nam Jordan, từ lâu đã nổi tiếng bởi vẻ đẹp hùng vĩ, choáng ngợp, với những bức tượng được tạc trên vách đá.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương cũng cho rằng số lượng khách du lịch tăng mạnh một phần nhờ vào tình hình an ninh tại các nước láng giềng hiện đã đi.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự buổi sáng của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.